Tại Hải Dương, sau hơn một năm tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện mô hình xử lý rác thải sinh hoạt tại gia đình.
Đến nay hầu hết các gia đình tại xã Hoàng Hoa Thám, thị xã Chí Linh đã cùng tham gia bước đầu đem lại hiệu quả thiết thực.
Góp phần hoàn thiện tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Trước đây khi mô hình hố rác gia đình chưa được triển khai, phần lớn lượng rác thải của gia đình bà Lã Thị Đê và các hộ dân trong xã thường mang chôn lấp trong vườn.
Sau khi mô hình hố rác gia đình kiểu mới do Hội Phụ nữ xã triển khai, rác thải đã được xử lý, phân loại ngay tại nhà, rất thuận lợi cho việc thu gom.
Đến nay hầu hết các hộ dân trong xã đều duy trì hố rác gia đình.
Qua cái sự tuyên truyền của Hội Phụ nữ xã thì tôi cảm thấy xây dựng hố rác gia đình rất thiết thực.
Nhà tôi đã xây hố rác của gia đình và chúng tôi cũng theo như tuyên truyền của các đồng chí của bên hội phụ nữ xã là xây hai.

phân hủy rác, một bên là vô cơ, một bên hữu cơ.
Rồi chúng tôi rất thiết thực trong cái việc này để bảo vệ môi trường chung cho ngày thêm sạch đẹp.
Diện tích và chi phí để xây dựng một hố rác gia đình không quá lớn, khoảng từ 400 đến 500 nghìn đồng, tùy vào kích thước.
Việc xử lý rác thải bằng hố rác gia đình thực sự mang lại hiệu quả thiết thực, thay đổi nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm, làm cho cảnh quan môi trường nông thôn xanh, sạch, đẹp.
Và để cái mô hình hố rác gia đình này nó có hiệu quả hơn nữa.
Thì thời gian tới là ban chấp hành Hội Phụ nữ xã chúng tôi đã ra mắt câu lạc bộ bảo vệ môi trường.
Kết hợp với các ban ngành đoàn thể trong thôn vận động tuyên truyền sâu rộng hơn nữa.
Để cho tất cả các hội viên trong toàn xã hiểu được cái việc bảo vệ môi trường quan trọng như thế nào.
Với trên 90% hộ xây dựng hố rác thải sinh hoạt.
Đã góp phần tích cực cho địa phương.
Hoàn thành tiêu chí về môi trường trong chương trình xây dựng nông thôn mới.